Ngày 20 tháng 8 tại Hà Nội, Hội Vật liệu Xây dựng Việt Nam đã phối hợp với Ban Quản lý Dự án Tăng cường sản xuất và sử dụng gạch không nung ở Việt Nam.
Tổ chức hội thảo khởi động chương trình Diễn đàn Doanh nghiệp Vật liệu Xây dựng hai nghìn hai mươi.
Diễn đàn doanh nghiệp vật liệu xây dựng là một sự kiện diễn ra thường niên của ngành vật liệu xây dựng do Hội Vật liệu xây dựng Việt Nam chủ trì.
Với mục tiêu tạo một môi trường kết nối giữa các nhà sản xuất và sử dụng các sản phẩm vật liệu xây dựng.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển của ngành theo hướng xanh và bền vững.
Chương trình được sự chỉ đạo và bảo trợ của Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Xây dựng, Quỹ môi trường toàn cầu và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Với sự tham dự của các cơ quan và doanh nghiệp liên quan.
Dự kiến, diễn đàn doanh nghiệp vật liệu xây dựng BMF.
2019, vinh danh các điển hình tiên tiến trong sản xuất và sử dụng vật liệu xây không nung, vật liệu xanh cho cuộc sống xanh.
Sẽ được tổ chức vào ngày 22 tháng 11 năm 2019.